Mở đầu là thông tin liên quan đến chùm ca bệnh COVID-19 đáng quan tâm nhất hiện nay tại Hà Nội.
Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Theo Sở Y tế Hà Nội, sáng nay, thành phố không ghi nhận ca mắc COVID-19 mới.
Như vậy là đến nay, chùm ca bệnh này vẫn ghi nhận 42 ca nhiễm.
CDC Hà Nội cũng nhận định chùm lây nhiễm này đã cơ bản được khoanh vùng.
Bởi ngành y tế đã kịp thời phong tỏa bệnh viện, đảm bảo vấn đề giãn cách.
Bằng việc đưa người nhà bệnh nhân, nhân viên y tế đi nơi khác cách ly tập trung.
Bên cạnh đó là triển khai nhiều giải pháp tránh lây nhiễm chéo.
Về tình hình trên cả nước, ngày hôm qua năm tháng 10.
Cả nước ghi nhận hơn 4.300 ca nhiễm mới, con số thấp nhất trong vòng một tháng qua.
Trong khi đó, số người được điều trị khỏi vẫn ở mức cao với hơn.